Do ảnh hưởng từ cơn bão số 6, hiện nay tại tổ 8 phường Hợp Minh, thành phố Yên Bái, tỉnh Yên Bái.
Đã xuất hiện một vết nứt trên đỉnh núi có chiều dài gần 100 m, độ sâu 5 m, chiều rộng 2 m.
Nguy cơ lở đất rất cao, khiến 10 hộ dân sống dưới chân núi phải di rời khẩn cấp.
Sáng 15 tháng 9, địa điểm trên bắt đầu lở đất xuống chân ta luy khoảng hơn 2.000 khối đất.
Đã vùi lấp hoàn toàn một số công trình phụ của nhà dân, đe dọa vùi lấp 10 nhà dân xây dựng dưới núi.
Ban phòng chống thiên tai tìm kiếm cứu nạn thành phố Yên Bái đã quyết định di rời khẩn cấp các hộ dân khỏi khu vực nguy hiểm.
Ngay sau khi nhận thông tin, hơn 100 cán bộ dân quân, ban bảo vệ dân phố và nhân dân các tổ khu phố lân cận.
Đã tham gia chuyển tài sản giúp 10 hộ dân tại khu vực sạt lở.
Do ảnh hưởng cơn bão số 10, hiện tại một số địa phương của tỉnh Yên Bái bắt đầu có mưa vừa.
Nguy cơ sạt lở đất tại các địa phương rất cao.
Ủy ban nhân dân tỉnh Yên Bái có công điện yêu cầu các địa phương trong tỉnh.
Chủ động phòng tránh thiên tai, không để thiệt hại do chủ quan gây ra.